Mới đây, diễn viên Thương Tín xuất hiện trên mạng xã hội trong một đoạn clip với nội dung.
Diễn viên Thương Tín tại quê nhà.
Trong đoạn clip, Thương Tín xuất hiện tại một quán cơm bình dân với dáng vẻ mệt mỏi, không đi vững phải chống gậy.
Gương mặt của diễn viên Thương Tín có phần xanh xao hốc hác.
Hình ảnh của ông xuất hiện trên mạng trong clip với vẻ gầy gò, có phần tiêu tị đi trông thấy.
Gần đây, ông mới đi hát sâu đám cưới tại thành phố Hồ Chí Minh cho bạn cũ.
Lúc đó Thương Tín vẫn khỏe, đi lại không cần chống gậy.
Vẻ ngoài mệt mỏi, hốc hác của nam diễn viên nhận được sự quan tâm của khán giả.
Nhiều người bày tỏ sự thương xót cho Thương Tín, đã từng là một tài tử đào hoa, điển trai và nam tính một thời trên màn ảnh Việt.
Một số khán giả nhận xét tình hình sức khỏe của ông yếu đi so với trước đây.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ, gần đây diễn viên Thương Tín rất thường xuyên liên lạc với anh để hỏi show hát.
Sau khi đi lang thang khắp nơi như thời gian vừa qua, nam diễn viên bây giờ đã trở về quê và ở với mẹ.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết, mặc dù hiện tại anh không còn liên hệ nhiều với nam diễn viên.
Nhưng anh vẫn sẵn lòng làm câu nối để hỗ trợ Thương Tín nếu có show diễn.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu, diễn viên Thương Tín giờ rất khó khăn trong việc nhận sâu nếu không có sự hỗ trợ.
Với Thương Tín, Tô Hiếu vẫn có sự ngưỡng mộ của một ngôi sao đã từng đóng nhiều bộ phim rất hay và nổi tiếng.
Tô Hiếu cũng đã từng tiết lộ, Thương Tín có rất nhiều người hâm mộ và hàng bậc nhất Việt Nam.
Kể cả thế hệ trẻ.
Có người nói với anh rằng, anh cố giúp Thương Tín đi, ba em hồi còn sống mê Thương Tín lắm.
Em có điều kiện, em cũng sẽ mời Thương Tín đi hát.
Tô Hiếu cho rằng nếu Thương Tín sống tốt với mọi người, làm việc thiện.
Thì sức lan tỏa của nam diễn viên vẫn rất lớn và cuộc sống sẽ ổn.
Hơn. Trước câu hỏi về lý do vẫn hỗ trợ diễn viên Thương Tín sau những ồn ào.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết.
Quan điểm của anh là mong muốn làm việc thiện.
Mang đến niềm vui và điều tốt đẹp cho mọi người là anh cảm thấy vui.
Đây là tâm niệm của anh từ khi còn trẻ.
Việc hỗ trợ diễn viên Thương Tín cũng sẽ giúp anh có nhiều tình cảm từ mọi người.
Được mọi người trân trọng yêu mến.
Ai làm sai, nghĩ sai là việc của họ.
Tôi cứ sống đúng với lương tâm của mình là được.
Tôi kinh doanh nhỏ, không cần phải gây sự chú ý nhờ Thương Tín.
Lòng kinh doanh có chút lãi, tôi cũng muốn lãi đó để làm từ thiện.
Việc hỗ trợ Thương Tín với tôi chỉ là câu nói để kết nối.
Đâu có gì khó khăn mà tiếc một chút công trong khi việc đó tốt cho người khác.
Tối ngày 13 tháng 5, nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ rằng.
Anh vừa kết nối cho Thương Tín một show diễn với cát xê 30 triệu đồng.
Ngoài ra, diễn viên Thương Tín còn được chủ show trả thêm 5 triệu đồng tiền đi lại.
Cụ thể, nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết.
Đây là một người quen cũ của tôi và diễn viên Thương Tín.
Người này thông qua tôi để đặt sâu thương tín với tổng số tiền là 35 triệu đồng.
Trong đó có 5 triệu đồng tiền chi phí đi lại và 30 triệu đồng đưa cho anh Thương Tín đem về.
Show này vừa diễn ra tại Đà Nẵng vào tối ngày 8 tháng 5.
Anh Thương Tín tự đi ra Đà Nẵng một mình.
Anh đi lại có chút khó khăn nên chủ show có tặng anh một cây gậy để giúp anh đi dễ dàng hơn.
Sau đó đi đâu, anh cũng đem theo cây gậy này.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ thêm rằng.
Mặc dù đã đưa thẳng số điện thoại cho những người hỏi diễn viên Thương Tín.
Nhưng anh vẫn kết nối cho đàn anh nếu cần.
Anh ấy cũng tuổi cao rồi, còn giao lưu được với.
Giả thì tôi cũng mừng cho anh ấy.
Nên tôi hỗ trợ được gì thì giúp.
Tôi cũng vui cho anh ấy vì anh ấy nhận được cát xê cao.
Nhưng tôi đang lo lắng là không biết số tiền này anh ấy có được hưởng hay không.
Lần trước cắt xê cũng được 10 triệu đồng.
Mà cũng chỉ trong thời gian ngắn, anh Thương Tín đã nói không còn.
Theo lời nhạc sĩ Tô Hiếu.
Gần đây, hầu như ngày nào diễn viên Thương Tín cũng liên lạc với anh.
Mới đây, người dân ở quê Ninh Thuận của diễn viên Thương Tín.
Cũng bắt gặp cảnh nam diễn viên đi mua cơm bình dân tay chống gậy.
Tuy vậy, hiện tại.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu.
Diễn viên Thương Tín vẫn có thể nhận sâu đi hát và giao lưu với khán giả.
Nam diễn viên cũng rất yêu con gái nhỏ và muốn kiếm tiền lo cho con gái.
Nhạc sĩ Tô Hiếu cho biết.
Nhiều lần bắt gặp cảnh vợ con gọi lên hỏi tiền Thương Tín.
Nếu nam diễn viên không có tiền thì lại đi vay để gửi về cho con gái.
Trước thời điểm xảy ra ồn ào giữa diễn viên Thương Tín và nạn nhân.
Theo nhạc sĩ Tô Hiếu.
Nam diễn viên sống đến tại nhà anh 2 năm và không còn nơi nào để nương tựa.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ.
Tôi là học trò của nhạc sĩ Tô Thanh Tùng.
Tôi đã gặp gỡ diễn viên Thương Tín từ thời còn trẻ.
Trước tình cảnh khó khăn của người nghệ sĩ gạo cội.
Khi anh chủ động liên hệ, tôi hoan hỉ đón nhận và giúp đỡ.
Mong sẽ góp phần thay đổi hình ảnh của anh trước khán giả ở tuổi xế chiều.
Tôi còn nhiều công việc kinh doanh khác bên cạnh viết nhạc.
Đâu cần phải dùng anh ấy để nổi tiếng.
chia sẻ với phóng viên vào chiều ngày mười ba tháng năm
Nghệ sĩ Thương Tín cho biết.
Sau nhiều ồn ào, ông chọn cuộc sống thầm lặng.
Không muốn vướng vào những tranh cãi trái chiều.
Nam nghệ sĩ vẫn mong muốn tham gia nghệ thuật nếu có lời mời.
Thương Tín đang ở nhà mẹ ruột tại Ninh Thuận.
Trong loạt ảnh mới nhất của nam nghệ sĩ.
Ông trông gầy gò hơn, ăn mặc giản dị, đi mua đồ ăn.
Cho hỏi một số hàng xóm ở quê.
Thời gian qua, Thương Tín không có show đi hát.
Ông đã dùng hết số tiền đi sâu trước đó mà nhạc sĩ Tô Hiếu kết nối cho mình.
Chia sẻ với phóng viên về cuộc sống hiện tại.
Nghệ sĩ Thương Tín cho biết.
Sau ồn ào, ông chọn cuộc sống thầm lặng.
Không muốn có những phát ngôn gây tranh cãi.
Khiến cuộc sống của mình bị xáo trộn.
Nam nghệ sĩ nói, ông không hề hà chuyện nhận sâu đi diễn.
Miễn có sâu và sức khỏe phù hợp.
Ông sẽ đi để kiếm thêm thu nhập cho bản thân và gia đình.
Thương Tín nói ông vẫn còn đam mê với nghệ thuật.
Bên cạnh việc đi hát, ông nói bản thân sẽ tham gia diễn xuất, làm đạo diễn.
Khi phóng viên hỏi về điều tiếc nuối nhất ở thời điểm hiện tại.
Thương Tín cho biết.
Tôi cảm thấy đau đáu khi chưa chăm lo được gì nhiều cho con gái nhỏ của mình.
Tôi mong con gái sẽ có cuộc sống tốt đẹp hơn, tương lai tươi sáng hơn.
Khi nói về chuyện sức khỏe của mình, nghệ sĩ Thương Tín nói.
Hiện tại, ông vẫn đi diễn đường xa được.
Tuy nhiên, vì có tuổi cộng thêm với việc mắc nhiều bệnh nền về sức khỏe.
Ông đôi lúc không được đảm bảo về sức khỏe.
Thường mệt mỏi sau những show diễn ở tỉnh xa.
diễn viên thương tín sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu
1956, từng học tại trường Quốc gia âm nhạc kịch nghệ Sài Gòn.
Ban đầu, ông đầu quân cho đoàn kịch nói Kiều Long Giang, rồi đoàn Kim Cương.
Tập đoàn Kim Cương, Thương Tín nổi tiếng qua nhiều vở kịch gây ấn tượng mạnh với khán giả như.
Bông hồng cài áo, Vực thẳm chiều cao, Huyền thoại mẹ.
Về sau, Thương Tín tham gia điện ảnh và ghi dấu cho những bộ phim như.
Ván bài lật cửa, SCB, Biệt động Sài Gòn, Chiến trường trên nửa vầng trăng.
Cuối tháng 3 năm 2024, Thương Tín bất ngờ tố người Kim Mang Ông lợi.
Tuổi, ăn chặn cát xê. Thời điểm đó, Tô Hiếu lên tiếng phủ nhận và cung cấp đoạn ghi âm đối thoại trực tiếp với Thương Tín.
Theo đó, diễn viên khẳng định là do youtuber tự nghĩ ra và đặt điều thôi chứ anh không biết gì.
Diễn viên Biệt động Sài Gòn cũng khẳng định, người đó cố gắng bẻ hướng câu chuyện.
Đưa ra những thông tin sai sự thật về cuộc sống hàng ngày của ông tại nhà Tô Hiếu.
Sau sự việc, nhạc sĩ Tô Hiếu đã quay xe và không muốn dính dáng gì đến diễn viên Thương Tín.
Tuy nhiên sau một thời gian, anh Hiếu kể rằng vì nể tình Thương Tín là bạn thân.
Và người thầy quá cố, nhạc sĩ Ngô Thanh Tùng nên đã đón nhận và cưu mang nam diễn viên sinh năm 1956.
Tô Hiếu giải bày, ai làm sai, nghĩ sai là việc của họ, tôi cứ sống đúng với lương tâm của mình là được.
Tôi kinh doanh nhỏ, không cần phải gây chú ý nhờ thương tín.
Lòng kinh doanh có chút lãi, tôi cũng muốn mang lại đó để làm từ thiện.
Việc hỗ trợ anh Thương Tín với tôi chỉ là câu nói để kết nối.
Đâu có khó khăn gì mà tiếc công trong khi việc đó tốt cho người khác.
Tháng 2 năm 2021, Thương Tín nhập viện vì bị đột quỵ.
Thời điểm đó, ông được một số đồng nghiệp trong đó có nghệ sĩ Trịnh Kim Chi giúp đỡ, kêu gọi quyên góp.
Sau khi khỏi bệnh một thời gian, ông đã cố gắng kiếm sống nhờ vào tiền đồng nghiệp và mạnh thường quân giúp đỡ.
Có thời điểm, Thương Tín đã từng đi làm shipper để trang trải cuộc sống.
Nhưng sau đó bỏ nghề vì sức khỏe không cho phép.